Sau 3 ngày làm việc khẩn trương với 8 phiên họp thượng đỉnh và nhiều cuộc gặp song phương.
Hội nghị cấp cao Hiệp hội các quốc gia Đông Nam Á ASEAN lần thứ 42 với chủ đề.
Một ASEAN tầm vóc, tâm điểm của tăng trưởng đã kết thúc thành công với nhiều văn kiện được thông qua.
Trải rộng trên cả ba trụ cột chính trị, an ninh, kinh tế, văn hóa xã hội của cộng đồng ASEAN.
Cũng như các cuộc thảo luận về những vấn đề đang nổi lên trong và ngoài khu vực.
Hội nghị đã thông qua 10 văn kiện, trong đó có các tuyên bố chung về phát triển hệ sinh thái xe điện.
Ở khu vực, sáng kiến một sức khỏe ASEAN, thúc đẩy kết nối thanh toán khu vực và tăng cường giao dịch.
Bằng đồng bản tệ, thành lập mạng lưới làng ASEAN chống buôn người do lạm dụng công nghệ.
Bảo vệ lao động di cư trong các tình huống khủng hoảng, bảo vệ và thúc đẩy quyền của ngư dân di cư.
Và lộ trình kết nạp Timor Leste làm thành viên chính thức.
Đáng chú ý, hội nghị đã thảo luận và thông qua tuyên bố chung của các nhà lãnh đạo về tầm nhìn cộng đồng ASEAN.
Sau năm 2025 với định hướng có tầm nhìn xa, truyền cảm hứng, mạnh mẽ, toàn diện, bao trùm và hướng tới tương lai.
Nhằm giải quyết các thách thức và xu hướng trong và ngoài khu vực trong 20 năm tới.
Đồng thời đặt thời gian biểu thông qua văn kiện này vào năm 2025.
Bên cạnh đó, hội nghị đã thông qua tuyên bố về tăng cường năng lực và hiệu quả thể chế của ASEAN.
Trong đó tái khẳng định cam kết của các nhà lãnh đạo ASEAN thực hiện các nỗ lực để duy trì vai trò trung tâm.
Sự thống nhất và phù hợp của ASEAN giữa những thách thức mà khu vực đang và sẽ phải đối mặt.
Sự tham dự và các hoạt động liên quan của Thủ tướng Phạm Minh Chính cùng đoàn đại biểu cấp cao của Chính phủ.
Tại hội nghị đã góp phần khẳng định những đóng góp tích cực, chủ động và có trách nhiệm của Việt Nam.
Góp phần xây dựng cộng đồng, củng cố đoàn kết ASEAN, ứng phó hiệu quả với các thách thức đang đặt ra.
Giữ vững lập trường nguyên tắc của ASEAN về các vấn đề quốc tế và khu vực.